Công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra một vụ phá rừng tự nhiên.
Ở khoảnh 5 tiểu khu 781 thuộc địa phận xã Trà Cót.
Cánh rừng này nằm ở thượng nguồn sông Ví, đoạn giáp ranh giữa xã Trà Cót và Trà Nú, huyện Bắc Trà My.
Tại hiện trường thì có hàng chục cây gỗ cổ thụ đã bị đốn hạ, đa phần là gỗ xoan đào.
Tại hiện trường có nhiều cây gỗ lớn có đường kính từ 3 đến 4 người ôm đã bị lâm tặc đốn hạ và xẻ thành từng phách.
Hầu hết các phách gỗ lớn đã được đối tượng khai thác trái phép chuyển đi, chỉ còn một số ít bỏ lại giữa rừng.
Nhiều khối gỗ đã cưa xẻ, thân thẳng dài hơn 20 mét và nhựa trào ra chưa khô nằm rải rác dọc lối mòn.
Nhiều gốc cây đã cũ cho thấy việc khai thác trái phép diễn ra nhiều tháng qua.
Công an huyện Bắc Trà My và hạt kiểm lâm Bắc Trà My cho biết, hôm qua ngày 6 tháng 8.
Qua kiểm đếm sơ bộ tại cánh rừng ở khoảnh 5 thì đã có tới 20 cây gỗ với vết cắt còn khá mới bị đốn hạ.
Đa số là gỗ xoan đào. Hiện các cơ quan chức năng của huyện Bắc Trà My đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Để khởi tố vụ án phá rừng ở xã Trà Cót theo quy định.